Hiện nay các phương tiện tham gia giao thông ngày càng đông đúc, nắm được đặc điểm đó, gần đây trên.
Thị trường xuất hiện khá nhiều những cây xăng mini đặt bán sát lề đường. Những cây xăng này.
Tuy khá tiện phục vụ hành khách nhỡ độ đường, nhưng lại tiềm ẩn nhiều hiểm họa và chất lượng.
Chẳng ai quản lý. Trên thực tế đã có một số vụ cháy do bể bình xăng, tuy hậu quả không lớn nhưng nguy.
Cơ của nó luôn tiềm ẩn, nhất là khi bình chứa đầy xăng. Chỉ cần một sự cố chập điện rất nhỏ hay một.
Tàn thuốc lá hoặc sơ ý vật cứng chạm phải làm vỡ bình chứa là tai họa xảy ra tức khắc. Trên đại lộ Thăng Long.
Dưới gầm cầu chỉ một đoạn đường ngắn đã có hai cây xăng tự chế đặt ở ven đường như thế này. Theo.
Những người bán hàng tại đây thì những cây xăng này để dưới nắng nóng bị bốc hơi dẫn đến hao xăng. Để cái bình xăng ở đây nắng không sợ cô? Không, nó cũng bốc hơi, nó ngót. Nó bốc hơi nó ngót đi á? Nó bay hơi. Nhưng mà không sợ nó cháy nổ gì à? Cháy nổ làm sao được? Thế để xăng ở đây thì có bán được nhiều không? Đầu kia một cây, này hai cây. Nhiều cây thế cơ ạ? Đấy, trên kia có một cây đấy. Thế ạ? Từ sáng đây là được 3 lít rồi. Thế này là mình cứ mua xăng vào can xong mình mang ra đây đổ ở đấy ạ? 10 lít thì 10 lít hết này đổ. Tình trạng cây xăng mini tự

nhưng mà không sợ nó tránh nổ gì à để xăng ở đây có bán được nhiều không
Thôi, cây xăng này là mình.

huyện đan phượng người bán xăng và những hộ dân xung quanh tự tin bình xăng dưới nắng nóng sẽ không

Theo thông tin trên các bình xăng mini, chúng tôi thấy hầu hết là địa chỉ sản xuất tại cơ sở Trọng Dũng ở Hoài Đức.
Tìm đến địa chỉ trên thì đây là cơ sở sản xuất cơ khí với rất nhiều sản phẩm khác nhau.
Khi hỏi về cây xăng mini, người này đưa ra giá 1,3 triệu đồng cho một cây xăng.
Và không có bất kỳ giấy tờ nào chứng nhận về cấp phép và độ an toàn của cây xăng.
Bởi đây là những cây xăng được cơ sở tự sản xuất theo nhu cầu của người bán.
Cây xăng mini cấu tạo gồm 3 bộ phận chính.
Bình chứa xăng được làm.
Bằng tôn, dung tích 40 lít, máy bơm xăng và bình thủy tinh đo xăng.
Trước khi bán hàng, chủ các cây xăng phải bơm xăng từ bình chứa lên bình thủy tinh.
Thông qua dây dẫn bằng cao su và súng bơm xăng.
Sau đó, xăng sẽ được đổ vào xe cho khách.
Nhìn quy trình vận hành của cây xăng mini, ai cũng thấy hoạt động khá trơn tru, thuận tiện, giống như mọi cây xăng khác.
Tuy nhiên đằng sau đó là ẩn họa khôn lường.
Trong khi các cây xăng được phép hoạt động.
Luôn cảnh báo tới khách hàng tắt khóa điện, không hút thuốc trong khu vực bán xăng nhằm phòng chống cháy nổ.
Thì ở các cây xăng mini lại bỏ quên hết những cảnh báo đó.
Xăng dầu vốn là mặt hàng kinh doanh có điều kiện, cần được quản lý chặt chẽ.
Tuy nhiên, việc quản lý nhà nước đối với những hộ sản xuất và kinh doanh cây xăng mini không phép trong thời gian qua còn lỏng lẻo.
Nhiều người thường gọi đây là quả bom có thể phát nổ bất cứ lúc nào và bất cứ đâu.